Thời gian qua, tình trạng vay lãi nặng, tín dụng đen, đòi nợ thuê xảy ra tại nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Và các tỉnh thành phố trên cả nước. Thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm tinh vi, liều lĩnh.
Và điều đáng nói là chúng còn núp bóng công ty tư vấn luật thực hiện hành vi đe dọa và khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Lực lượng công an liên tục mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp loại tội phạm này.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, địa chỉ tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, thành lập từ.
Và thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân.
Còn hai phó giám đốc điều hành hoạt động đều không có văn bằng chuyên ngành luật là Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng.
Chủ yếu chúng hoạt động đòi nợ thuê dưới danh nghĩa hợp đồng trợ giúp pháp lý.
chủ yếu chúng hoạt động đều không có văn bằng chuyên ngành luật là trần văn châu và hồ quốc hùng
chủ yếu chúng hoạt động đều không có văn bằng chuyên ngành luật là trần văn châu và hồ quốc hùng
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ổ nhóm tội phạm này có sự phân công cụ thể từng công việc cho nhân viên công ty.
Thông qua trưởng phòng và các trưởng nhóm.
Các nhân viên được huấn luyện thủ đoạn đòi nợ, được giao hồ sơ khách hàng còn nợ tiền và thông tin cá nhân.
Các nhóm trưởng sẽ hướng dẫn nhân viên cách thức đòi tiền theo cấp độ tăng dần.
Trước tiên là gọi điện đe dọa khách hàng trả tiền, sau đó đe dọa giết người thân và tiếp đến là mang bình ga.
Quan tài đến nhà của khách hàng dọa cho nổ.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được.
Để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ.
Công ty được trả từ 25% đến 35% trên tổng số tiền thu được để trả lương cho nhân viên.
Và mua các công cụ phương tiện phục vụ việc đe dọa khủng bố người.
Nợ tiền. Tính đến thời điểm cơ quan điều tra bắt giữ, tổng số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Thì nhiệm vụ của tụi em thì sẽ liên hệ gọi điện thoại nhắc nợ khách hàng để yêu cầu khách hàng đóng tiền.
Thì sau khi mà khách hàng đóng tiền thì tụi em sẽ được nhận cái mức phần trăm trên cái mức mà khách hàng đóng á.
Xem mức độ mà khách hàng có thiện chí hợp tác hay không, thì sau đó tụi em sẽ có những biện pháp tiếp theo.
Nhiều nạn nhân vì hoảng sợ trước những hành vi đe dọa khủng bố nên không dám tố cáo hành vi phạm tội.

đây cũng là khó khăn lớn trong công tác điều tra chân áp xử lý loại tội phạm này
Đến nay, Công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố vụ án cưỡng đoạt tài sản, khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với 5 bị can gồm Hà Thị Hiệp, Nguyễn Thanh Hải, Trần Văn Châu, Hồ Quốc Hùng và Nguyễn Đình Thành.
Đồng thời tạm giữ hình sự khẩn cấp đối với 10 đối tượng khác và tiếp tục củng cố chứng cứ, khai thác thông tin, truy bắt các đối tượng có liên quan.
Bước đầu xác định có trên 1.000 bị hại ở các địa phương.
Cái đối tượng hoạt động rất khép kín, rất ít thông tin về đối tượng, cái này rất khó khăn. Mà với sự quyết tâm đến tột độ, chúng tôi cũng đã xác định được có lẽ đây là một cái thành công lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang kêu gọi các đối tượng có liên quan đến ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt hợp tác điều tra để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đồng thời kêu gọi các bị hại cung cấp thêm thông tin.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.